Gia vị hoàn chỉnh. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Đức Kiêm, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Lợi, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Về các tội giết người và cướp tài sản. Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới trước mép trái.
Phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Nguyễn Thị Mận, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 18, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng này cao 1m53, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Vũ Văn Sứ, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Vũ Điện, xã Trân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Bị công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.